Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, cả nước đã có thêm 27 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó có 7 bệnh nhân người nước ngoài và 20 bệnh nhân quốc tịch Việt Nam.
Như vậy, đến thời điểm này tại Việt Nam đã có tổng cộng 122 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Với 27 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh ngay trong ngày hôm nay là kết quả của sự nỗ lực không ngừng từ các cơ sở điều trị.
Điều này cho thấy công tác điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 trong thời gian qua đã có những bước tiến đáng kể.
Người bệnh nặng đã có tiến triển tích cực.
Trung tâm Quản lý điều hành hỗ trợ chuyên môn chẩn đoán điều trị người bệnh COVID-19 luôn kịp thời hội chẩn.
Với các bệnh viện đang điều trị các bệnh nhân mắc COVID-19 với cố gắng nỗ lực cao nhất để cứu chữa người bệnh.
Đặc biệt là những trường hợp người bệnh nặng.